Hơn một tháng nay, nước sông Đà thuộc địa bàn huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ xuống thấp kỷ lục trong vòng 4 năm trở lại đây.
Mực nước xuống thấp khiến hàng chục lồng cá đặc sản của những hộ nuôi cá gặp nhiều khó khăn, thậm chí có nguy cơ mất trắng vì thiếu nước.
Đây là những lồng cá đang nằm trơ trọi trên những bãi cát nổi lên do nước sông Đà xuống thấp.
Theo dọc bãi cát, chúng tôi tìm đến hộ gia đình ông Đặng Văn Luyện.
Ông Luyện cho biết gia đình có 21 lồng cá thì có tới hơn một nửa số lồng đã nằm trơ trên cát hoặc đáy lồng bị lấp cát.
Để cứu cá, ông Luyện và nhiều người lao động đã phải bơm, sụp cát bằng máy áp lực và tời lưới lên cho nổi bè cá để cứu cá.
Huy động công nhân đào cát đáy lồng để chuyển lồng đi nơi khác, tránh tình trạng lồng mắc cạn hoặc nằm trơ trên cát.
Cát nó xô vào nên ảnh hưởng đến hộ nuôi cá.
Lồng như chúng tôi đấy ra bè là nổi trên mặt cát.
Những cái bè nó sâu thì giờ mới được hơn 1 mét nước, còn bè nó nông thì giờ chúng tôi phải dồn cá vào bè sâu để nuôi, để khắc phục, để tạm thời, để trước mắt là như thế.
Giờ mong là chỉ có nước thủy điện Hòa Bình nó lên cao để đỡ ảnh hưởng đến cá lồng của chúng tôi.
Đấy, giờ Xuân Lộc tôi có 13 hộ đều bị ảnh hưởng của cạn và có những hộ thì phải chuyển cá đi hết rồi.
2 năm nay, người dân trên địa bàn huyện Thanh Thủy đã phải.
Gánh chịu quá nhiều thiệt thòi do thiên tai gây ra.
Đến nay, người dân nơi đây lại tiếp tục gánh chịu nước sông xuống thấp tới mức kỷ lục.
Khiến nhiều người nuôi cá lồng trên sông Đà gặp rất nhiều khó khăn.
Do mực nước xuống thấp cục bộ nên xã Xuân Lộc với gần 150 lồng cá bị thiệt hại nặng nề.
Thậm chí cá bắt đầu chết rải rác ở trong lồng do thiếu nước và thiếu oxy.
Chúng tôi cũng khuyến cáo bà con trong cái thời điểm này thì đối với các cái đối tượng cá mà đã đạt trọng lượng thương phẩm.
Thì chúng ta nên xuất bán để thứ nhất là giảm cái mật độ nuôi trong lồng.
Cái thứ hai là để đảm bảo được phòng tránh cái thiệt hại có thể xảy ra.
Thì cái việc xuất bán cá thương phẩm thì bà con cũng lưu ý rằng là cái giá trong thời điểm này thì cũng không được cao.
Nhưng tuy nhiên là chúng ta cũng không nên tích cá để giữ lại bán Tết Nguyên Đán.
Mà trong thời điểm này chúng ta nên xuất bán sớm.
Bằng các biện pháp thủ công, các hộ nuôi cá đang nỗ lực để cứu các bè cá.
Mong muốn lớn nhất của họ lúc này là mong.
Cầm cự được cho đến ngày Thủy điện Hòa Bình xả nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Khi đó sẽ không còn hình ảnh những bè cá lồng trơ trọi như thế này nữa.